Hà Nội thì đã nới lỏng giãn cách từ ngày 21 tháng 9, nhiều hàng quán mở cửa hoạt động trở lại nhưng dưới hình thức chỉ bán mang về.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên ANTV, nhiều cửa hàng ở thời điểm này lại bất chấp quy định phục vụ khách ngồi để ăn uống tại chỗ.
Một quán cơm phở trên đường Hoàng Quốc Việt, khách ra vào tấp nập, chủ quán không ngần ngại cho khách ngồi ăn tại chỗ như thế này.
Vào vai người ăn cơm, phóng viên chúng tôi đã ghi nhận được tình hình tại quán.
Còn tại một quán cà phê trên đường Duy Tân, khi phóng viên chúng tôi ngỏ ý muốn ngồi tại quán để uống nước, chủ quán đã không ngần ngại chia sẻ.
Khi phóng viên chúng tôi ghi nhận tại nhiều tuyến phố vào trưa ngày 8 tháng 10, tình trạng nhiều cửa hàng hoạt động cho khách ngồi tại cửa hàng diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí nhiều quán nước hay quán trà đá vỉa hè, mọi người ngồi túm năm tụm bảy nhưng lại không hề đeo khẩu trang, cũng chẳng có khoảng cách.
Rất nhiều người là cũng đã có ý thức và họ không tụ tập, nhưng mà tuy nhiên là tôi thấy có một số điểm là vẫn có khách ngồi ở quán tụ tập đông, tôi thấy là cũng rất là nguy hiểm.
Tôi cũng nghĩ là một số các chủ quán ấy, thực ra là họ cũng khó khăn, ví dụ như là khách thì có thể là mang về xa.
Nhưng mà tuy nhiên là chủ quán cũng nên tuân thủ theo quy định của nhà nước vì nó đã là quy định rồi nên tuân thủ.
Để khách cũng sẽ có ý thức hơn là sẽ không ở lại quán.
Tình trạng này xảy ra cũng khá là phổ biến, nhất là trong cái thời kỳ mà mới mở nới lỏng giãn cách của thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa rồi.
Thì theo tôi thấy thì cũng một phần là do ý thức của người dân và ý thức của các cái chủ quán mà lén lút cho khách vào để ngồi tại quán như thế.
Thì việc này thì tôi nghĩ là cần phải có những cái biện pháp mạnh hơn để can thiệp.
Việc nới lỏng các biện pháp phòng dịch tại Hà Nội là điều cần thiết.
Để dần đưa thủ đô trở lại trạng thái hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, để có thể hoàn thành được mục tiêu kép về kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời phát triển kinh tế thì ý thức từ mỗi người dân là yếu tố hết sức quan trọng.